Trang du lịch của CNN mới đây đã đăng tải một phóng sự ảnh đặc sắc, trong đó giới thiệu về 30 danh lam thắng cảnh mà du khách quốc tế không thể bỏ lỡ khi đến Việt Nam.
Theo tác giả bài viết, chính nhờ hình dáng chữ S mềm mại và có đường bờ biển dài khiến cảnh quan của Việt Nam vô cùng đa dạng.
Điểm đầu tiên tác giả nhắc đến là sông Thu Bồn, một trong những sông nội địa có lưu vực lớn nhất Việt Nam chảy qua nhiều khu vực ở Trung Bộ.
Một trong những điểm dừng chân hấp dẫn khác là Huế.
Tiếp theo là vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, là một trong những di sản thế giới được UNESCO công nhận và được coi là thiên đường đối với những người đam mê khảo sát hang động.
Đến với Hà Giang, một điểm du lịch khó có thể bỏ lỡ là cao nguyên đá Đồng Văn, công viên địa chất toàn cầu của UNESCO.
Dĩ nhiên, trong danh sách mà CNN đề cập tới không thể thiếu những cái tên vốn đã quá nổi tiếng và quen thuộc với du khách quốc tế.
Trong đó có phố cổ Hội An, Sapa, đảo Phú Quốc, Vịnh Hạ Long, thác Bản Giốc, Đà Lạt, rừng Cúc Phương, hệ thống cáp treo ở Nha Trang.